Trong ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã đưa tàu số hiệu TG 93798 TS chở khoảng 90.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của hải đội 301, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tại thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó tại vùng biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 45 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện và kiểm tra.
Một tàu vỏ gỗ số hiệu TG 93798 TS có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Trần Công Quang.
Sinh năm 1973, có hộ khẩu thường trú tại Tân Long, Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Quang, tàu đang vận chuyển khoảng 90 lít dầu đeo.
Không có giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Các thuyền viên không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về cảng hải đội 301 Vũng Tàu tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định pháp luật.